Chào mừng quý vị đang đến với chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trước những tác động của biến đổi khí hậu, môi trường, các nguồn tài nguyên đang dần cạn kiệt.
Việc từng bước xanh hóa sản xuất, nhà máy xanh, công nghệ xanh, nguyên liệu sạch, năng lượng xanh.
Đang trở thành xu thế tất yếu và là công cụ tạo lợi thế cạnh tranh cho doanh nghiệp nói chung.
Và các doanh nghiệp tại Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Sản xuất xanh cũng là xu hướng phát triển bền vững mà nhiều doanh nghiệp đang hướng tới.
Tuy nhiên, để thúc đẩy nhanh quá trình chuyển đổi này, các doanh nghiệp cần có những chính sách đồng bộ.
Đồng thời các doanh nghiệp sản xuất không ngừng đầu tư dây chuyền, đổi mới công nghệ.
Liên kết chặt chẽ với nhau để xây dựng được hệ sinh thái cộng sinh công nghiệp.
Trong các khu công nghiệp, khu công nghệ cao, tạo thêm giá trị gia tăng và hướng tới kinh tế tuần hoàn.
Phát triển bền vững.
Đây sẽ là nội dung được đề cập trong câu chuyện tuần này của chúng tôi.
Tiếp theo chúng tôi sẽ có phóng sự xây dựng sản phẩm thương hiệu Việt vươn ra thị trường quốc tế.
Nhưng trước hết, mời quý vị cùng theo dõi phần điểm lại những nội dung tin tức nổi bật trong tuần.
Triển lãm ảnh với chủ đề Chiến thắng Điện Biên Phủ, sức mạnh Việt Nam, tầm vóc thời đại.
Tái hiện lại hoàn cảnh lịch sử, những chủ trương, quyết định chiến lược, chiến thuật sáng suốt.
Tài tình của Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Và Bộ Chỉ huy Chiến dịch Điện Biên Phủ, diễn biến những trận đánh oanh liệt gắn với những địa danh lịch sử.
Như Him Lam, Độc Lập, Đồi A1, sân bay Mường Thanh.
Đặc biệt là tinh thần đại đoàn kết toàn dân từ cán bộ, chiến sĩ đến lực lượng thanh niên xung phong.
Dân công hỏa tuyến, tất cả vì Điện Biên Phủ chiến thắng.
Bên cạnh đó còn trưng bày những hình ảnh về cảnh quan thiên nhiên kỳ vĩ.
Văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc thiểu số nơi đây với các lễ hội, chợ phiên, ẩm thực.
Trang phục truyền thống mang đậm bản sắc dân tộc, các giá trị văn hóa lịch sử đặc trưng của từng địa phương.
Nói riêng và vùng Tây Bắc nói chung. Triển lãm diễn ra đến ngày 12 tháng 5.
Hội chợ hàng Việt Nam tiêu biểu xuất khẩu năm 2024 có 450 gian hàng của 400 doanh nghiệp sản xuất.
Xuất khẩu hàng đầu của Việt Nam.
Doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài tại Việt Nam.
Trung tâm xúc tiến thương mại các tỉnh thành, hiệp hội ngành hàng trong top các ngành hàng xuất khẩu chủ lực của Thành phố Hồ Chí Minh.
Trưng bày các nhóm hàng xuất khẩu chủ lực gồm thực phẩm, đồ uống, nông thủy sản, đồ gỗ, mỹ nghệ, dệt may, da giày.
Túi xách, cao su, nhựa, điện tử, cơ khí, các ngành dịch vụ hỗ trợ khác.
Trong khuôn khổ hội chợ, khách hàng còn được trải nghiệm các hoạt động và nhiều chương trình ưu đãi hấp dẫn.
Các phiên kết nối giao thương B2B với các doanh nghiệp quốc tế, các hệ thống siêu thị, nhập khẩu và bán lẻ, các sàn thương mại điện tử.
Đây cũng là cơ hội để doanh nghiệp học hỏi, cải tiến và đổi mới công nghệ, nâng cao năng lực cạnh tranh lâu dài.
Hội chợ diễn ra từ ngày 8 tới ngày 11 tháng 5 tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố cho phép tiếp tục thí điểm dịch vụ xe buýt 2 tầng mui trần.
Tại khu vực trung tâm quận 1, quận 4 và mở rộng thí điểm tại quận 5, quận 6, thành phố Thủ Đức đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2025.
Hai tuyến xe buýt được đề xuất mở rộng có lộ trình kết nối giữa các điểm tham quan du lịch và các di tích lịch sử nhằm quảng bá phát triển du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Tuyến thứ nhất hoạt động từ 8 giờ đến 22 giờ 30 mỗi ngày, mỗi chuyến 90 phút, cự ly gần 19,6 km.
Điểm khởi hành từ bến xe buýt Sài Gòn chạy qua các tuyến đường trung tâm quận 1, 5, 6 đến các khu vực chợ lớn.
Và ngược lại. Tuyến thứ hai hoạt động từ 9 giờ tới 16 giờ, mỗi chuyến 80 phút, cự ly khoảng 13,8 km.
Hành trình từ quận 1 qua các tuyến đường thuộc quận 3, 5, 6 đến khu vực chợ lớn và ngược lại.

Dựng Đại Việt là một doanh nghiệp có bề dày lịch sử 17 năm trong lĩnh vực xây dựng và 10 năm trong hoạt động dịch vụ đưa người Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài.
Trong quá trình thực hiện hoạt động sản xuất kinh doanh, công ty luôn ý thức cao đến trách nhiệm xã hội và sự phát triển bền vững của doanh nghiệp thông qua việc cân bằng các yếu tố kinh tế, xã hội và môi trường.
Ý thức được tầm quan trọng của yếu tố môi trường, công ty đã rất chú trọng việc đầu tư và thực hiện các biện pháp nhằm hạn chế ảnh hưởng của hoạt động trong lĩnh vực xây dựng đến môi trường làm việc của người lao động, cũng như môi trường xung quanh cho cộng đồng.
Thực hiện tốt các biện pháp kiểm soát môi trường trong công tác quản lý nước thải, chất thải, công ty đã mạnh dạn đổi mới, sáng tạo trong tư duy và chất lượng nguồn nhân lực để hướng tới mục tiêu phát triển xanh và bền vững. Chúng tôi luôn quan tâm đến cái việc xây dựng công trình chất lượng.

Đặc biệt là thị trường quốc tế là một trong những cái cơ hội mà các chuyên gia họ cũng nhận định là Việt Nam đang ở một cái thời khắc vàng, và cái sự nỗ lực của doanh nghiệp sẽ giúp cho cái thời khắc đó nó sẽ biến thành những cái lợi ích cho cái nền kinh tế và phát triển một cách bền vững của thành phố Hồ Chí Minh. Với truyền thống năng động, sáng tạo, nhiều doanh nghiệp đã khởi nghiệp kinh doanh, xây dựng thương hiệu sản phẩm trên địa bàn thành phố với sức cạnh tranh cao, được người tiêu dùng tín nhiệm, ngày càng khẳng định uy tín trong nước và hướng tới thị trường quốc tế.
Bên cạnh việc tập trung đổi mới, nâng cao chất lượng sản phẩm, doanh nghiệp cần có chiến lược phát triển thương hiệu, xây dựng hình ảnh bền vững về sản phẩm, dịch vụ, tạo ra giá trị, sự khác biệt và đem lại sự tin tưởng cho khách hàng.